Kính chào quý vị, Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép một bánh heroin.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ dân phố Phú Long 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Tổ công tác phát hiện một người phụ nữ đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn về vi phạm pháp luật.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe và tiến hành kiểm tra.
Đối tượng đã tự giác giao nộp một bánh heroin giấu trong túi áo và khai nhận là Nguyễn Thị Nga, trú tại thị trấn Phố Lu.
Trước đó, đối tượng đã mua một bánh heroin trên của một người không quen biết với số tiền 80 triệu đồng với mục đích mang về bán kiếm lời.
Sau khi quan hệ tình dục, Nghĩa dùng dao sát hại nạn nhân rồi cướp đôi bông tai mang đi bán lấy tiền ăn nhậu.
Hôm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 3.
Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo một người phụ nữ 48 tuổi quê thành phố Đà Nẵng.
Bán nước giải khát tại khu phố 3 phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị sát hại rồi cướp hai điện thoại di động và một đôi bông tai.
Sau hơn một ngày, lực lượng công an đã khoanh vùng bắt được kẻ trực tiếp sát hại người phụ nữ là Nguyễn Văn Nghĩa.
Còn Phan Văn Trung đã giúp sức Nghĩa cướp tài sản của nạn nhân.
Khi cả hai đang lẩn trốn tại thị xã Dĩ An, tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra làm rõ vụ án.
Đồng thời xác minh làm rõ thông tin về một số vụ cướp do những đối tượng này gây ra.
Thời gian làm chủ tịch Hội chữ thập đỏ của xã Hờ Phia Ge đã chiếm đoạt của hội khoảng 100 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam Hờ Phi Dê sinh năm 1991.
Trú tại xã Lắc Liêng, huyện Lắc, nguyên chủ tịch Hội chữ thập đỏ của xã Đắc Liêng để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Vào tháng 10 năm 2015, Hờ Phi Dê được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội chữ thập đỏ của xã Đắk Liêng.
Phụ trách quản lý kinh phí của Hội Chữ thập đỏ xã.
Sau khi giữ chức vụ, Hờ Phi Dê đã chiếm đoạt hơn 46 triệu đồng tiền quỹ của hội để tiêu xài cá nhân.
Trong thời gian từ cuối năm 2019 đến tháng 8 năm 2021, Hờ Phi Dê còn nhiều lần chiếm đoạt tiền quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã Đắk Liêng.
Với tổng số tiền khoảng 54 triệu đồng.
Đây là số tiền của các hộ dân xã Đắk Liêng đóng góp vào quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã.
Hiện công an huyện Lắc đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện xử lý một xe khách chở quá số người quy định.
Lái xe sử dụng giấy phép giả để điều khiển phương tiện vận chuyển hành khách.
trong quá trình làm nhiệm vụ công an tỉnh hải dương phát hiện xe ô tô khách hai mươi chín chỗ biển kiểm soát mười bốn b hai nghìn năm trăm chín mươi bảy
Di chuyển theo chiều Hải Phòng Hà Nội có dấu hiệu vi phạm trở qua số người quy định.
Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe chở tổng số 41 người.
Mặt khác, qua kiểm tra giấy tờ, tổ công tác phát hiện giấy phép của lái xe có dấu hiệu làm giả.
Quá trình làm việc, lái xe khai nhận là Nguyễn Trung Kiên, sinh năm 1984.
Trú tại phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Do chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép lái xe, khoảng tháng 4 năm 2022.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Kiên đã thuê một đối tượng làm giả giấy phép lái xe ô tô hạng E với giá 5 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận, Kiên gửi ảnh chân dung của mình kèm theo thông tin giả về họ tên, ngày tháng năm sinh để làm giả giấy tờ.
Tổ công tác đã lập biên bản hành vi vi phạm của lái xe, đồng thời bố trí phương tiện khác đủ điều kiện vận tải.
Để thay thế hỗ trợ hành khách tiếp tục hành trình.
Lên mạng đặt mua bằng lái xe ô tô giả để sử dụng, Lê Hoàng Huy Thạch, tạm trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Theo điều tra vào năm 2019, theo như lời quảng cáo trên mạng, Thạch liên hệ và đặt làm một giấy phép lái xe hạng B2 với giá trọn gói là 10 triệu đồng.
Đến cuối năm 2022, Thạch lưu thông trên đường thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thanh Khê kiểm tra và phát hiện ra bằng lái xe giả nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua đấu tranh, Thạch thừa nhận đã cung cấp thông tin và đặt một người trên mạng xã hội tại tp hcm làm giả giấy phép lái xe ô tô hạng B2 sử dụng cho đến thời điểm bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Thủy sinh năm 1971 với chức danh là giám đốc.
Và bị can Trần Văn Tuân, sinh năm 1978, là phó giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh, Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng và các đơn vị có liên quan.
Công an đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can Nguyễn Thanh Thủy và Trần Văn Tuân để thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó vào 13 tháng 9 năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh ban hành kết luận thanh tra chỉ ra nhiều sai phạm nghiêm trọng trong công tác quản lý mua sắm thiết bị giáo dục đầu tư tại Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cụ thể, trong giai đoạn 2017-2019, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm trang thiết bị dạy và học. Tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị hợp đồng lên đến 240,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lam Hồng bị điều tra liên quan đến sai phạm trong đấu thầu thiết bị giáo dục.
Những gói thầu này bị đội giá cao bất thường, nhiều hạng mục bị tráo đổi gây thất thoát nhiều tỷ đồng.
Công an phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Chu Văn Hiển, trú tại thôn Nà Pàn, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an phường Tam Thanh nhận được tin báo của anh Vi Xuân Hòa là.
Nhân viên bảo vệ của chùa Tam Thanh có địa chỉ tại khối 6, phường Tam Thanh.
Về việc phát hiện có kẻ gian trộm cắp tiền trên bàn thờ Thái Thượng Lão Quân, tổ công tác công an phường đã nhanh chóng xuống hiện trường để xác minh.
Qua kiểm tra giả soát các đối tượng nghi vấn, công an phường đã làm rõ thủ phạm là Chu Văn Hiển khi đối tượng đang trốn ở vách đá cùng số tiền trộm cắp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Thời gian gần đây, tại tỉnh Đắk Lắk, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên không gian mạng đang có những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn rất tinh vi.
Số tiền mà các đường dây này giao dịch đánh bạc lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và triệt xóa nhiều đường dây, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là đường dây ghi số đề trên

Nguyễn Thị Thùy Dung, 28 tuổi, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt phá thành công.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội như Viber, Zalo, Messenger, Telegram.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng. Tổng số tiền đường dây giao dịch đến khi bị bắt là trên 300 tỷ đồng.
tổng số tiền đường dây giao dịch đến khi bị bắt là trên ba trăm linh tỷ đồng
An sẽ khó phát hiện ra hành vi của em, nhưng mà không ngờ hôm nay em lại bị công an thành phố bắt giữ.
Còn đây là đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề quy mô rất lớn do Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi.
Và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, cùng trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Khám xét các địa điểm trong đường dây, lực lượng công an đã thu giữ hơn 350 triệu đồng.
Sáu thẻ ATM, hai máy tính sách tay, 35 điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 đến nay, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh, mạng máy tính, mạng viễn thông để đánh bạc.
Thì các đối tượng cầm đầu còn thường xuyên đến nhiều tỉnh thành như thành phố Cần Thơ.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu thuê khách sạn ở để hoạt động.
Hòng tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng. Em nghĩ rằng khi mà bọn em dạt ra các tỉnh ngoài thì nói chung sẽ trốn tránh được cơ quan chức năng và công an.
Sẽ không tìm đến được. Nhưng mà không ngờ thì bị phòng cảnh sát hình sự của công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt em tại Vũng Tàu.
Quy mô của nhóm đối tượng này thì hoạt động hết sức là rộng.
Các đối tượng câu kết chặt chẽ với nhau, tổ chức ra một đường dây đánh bạc.
Và tận dụng các mạng xã hội để mà phục vụ cho cái việc đánh bạc.
Đáng chú ý đây là các đối tượng đã thường xuyên di chuyển ra các địa.
Bàn khác và thậm chí là ra tỉnh ngoài để mà tổ chức cái hoạt động cá độ bóng đá.
Cho nên gây rất nhiều khó khăn cho cái công tác mà xác minh và kế hoạch đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Chỉ tính từ cuối năm 2022 đến nay, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố rất nhiều đường dây.
Với hàng chục bị can tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Qua những vụ án như thế này, người dân cần cảnh giác và không tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới mọi hình thức.
Vì một khi đã sập bẫy, tham gia vào các đường dây này, người chơi sẽ vừa mất tiền, vừa vướng vào vòng lao lý.